Ubnd thị trấn Eka, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk cho biết cơ quan chức năng đang xác minh làm rõ vụ việc.
Rất đông người dân đã mang quan tài mở nhạc đám ma trước nhà một chủ hụi để gây áp lực đòi nợ.
Vào chiều ngày 14 tháng 2, khoảng 20 người đã tập trung trước nhà của bà S, 42 tuổi.
Ở buôn Edron, thị trấn Eka để đòi nợ hàng tỷ đồng.
Được biết bà S là chủ của một đường dây hụi trên địa bàn.
Khoảng một năm nay, người này ôm số tiền khoảng trên 10 tỷ đồng của hàng chục người.
Mà không giao cho người khác khi tới lượt.
Bà S đã nhiều lần hứa hẹn trả nhưng không thực hiện.
Sau khi nắm được thông tin, chính quyền địa phương đã đến hướng dẫn người dân nên liên hệ với cơ quan pháp luật.
Để được tư vấn hướng dẫn giải quyết theo quy định, tránh làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.